Tình hình dịch bệnh COVID-19 hiện vẫn đang được các cấp, các ngành chức năng của Việt Nam kiểm soát chặt chẽ, không lơ là chủ quan trước mọi diễn biến của bệnh dịch.
Hiện tại cả 16 người nhiễm bệnh tại Việt Nam đều đã khỏi và được xuất hiện.
Bộ Y tế cũng vừa công bố hết dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa có trách nhiệm chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp giám sát phòng chống dịch theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm năm hai nghìn mười.
Trước đó trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa có một ca khỏi bệnh từ 17 tháng 1.
Đến thời điểm này, tại Khánh Hòa không xuất hiện bệnh nhân mới.
Ngoài tỉnh Khánh Hòa thì đến ngày 26 tháng 2, tỉnh Thanh Hóa cũng là địa phương đã đủ điều kiện công bố hết dịch.
Thưa quý vị và các bạn, thêm một tín hiệu đáng mừng nữa là chúng ta vừa có thêm một cơ sở được phép xét nghiệm virus corona mới.
Đó là bệnh viện.
Nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là tin vui của không chỉ Bệnh viện Nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh mà của cả các bệnh viện trực thuộc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Quyết định này không những góp phần giảm tải cho Viện Pasteur Tp Hcm mà còn rút ngắn thời gian trả lời kết quả cho các bệnh viện trực thuộc Sở Y tế Tp Hcm.
Sở sẽ nhanh chóng ban hành văn bản hướng dẫn các bệnh viện trực thuộc về chỉ định và gửi mẫu bệnh phẩm đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm.
Để thực hiện xét nghiệm virus corona mới trong thời gian sớm nhất.
Ngoài ra, quyết định của Bộ Y tế còn cho phép Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế cũng được phép xét nghiệm virus corona mới.
Thưa quý vị, để tăng cường kiểm soát và phòng chống dịch, Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo các hãng hàng không có chuyến bay từ vùng có dịch của Hàn Quốc.
Phải hạ cánh tại các sân bay Vân Đồn tỉnh Quảng Ninh, Phú Cát tỉnh Bình Định và Cần Thơ.
Đây là các sân bay đã được trang bị đủ phương tiện kỹ thuật.
Có phương án đón máy bay về từ vùng dịch, có phương án phân luồng cách ly hành khách đảm bảo các quy định của ngành y tế.
Đồng thời các hãng hàng không cần thông báo đến tất cả hành khách đi từ Hàn Quốc về Việt Nam sẽ phải khai báo trung thực tờ khai y tế.
Đặc biệt các hành khách là người mang quốc tịch Việt Nam đang sinh sống, học tập và lao động ở Hàn Quốc.
Bắt đầu từ 21 giờ ngày hôm qua 26 tháng 2, nhập cảnh vào Việt Nam phải cách ly tập trung trong vòng 14 ngày.
đồng thời các hãng hàng không cần thông báo đến tất cả hành khách đi từ hàn quốc về việt nam sẽ phải khai báo trung thực tờ khai y tế
các hãng hàng không cần thông báo đến tất cả hành khách đi từ hàn quốc về việt nam sẽ phải khai báo trung trong vòng mười bốn ngày